các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thùng dầu chạy trên cao tốc Trung Lương hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi miền Tây. Khi tới đoạn thuộc địa phận thành phố Tân An, tài xế phát hiện cháy ở thân xe nên nhanh chóng dừng ô tô chạy ra ngoài.
Ít phút sau lửa bùng lên dữ dội, dầu loang ra mặt đường cháy nghi ngút.
Cột khói đen bốc lên cao, lan sang làn đường chiều ngược lại, khiến các xe khác phải dừng từ xa.
Tài xế Nguyễn Công Sang cho biết, khi xe cháy phát ra nhiều tiếng nổ liên tiếp.
Một số ô tô dừng ở làn khẩn cấp khi xe cứu hỏa gặp khó khăn khi tiếp cận hiện trường.
Khoảng 13 h 30 ngày 4 tháng 5, một vụ cháy lớn xảy ra trên cao tốc Tp hcm Trung Lương.
Theo một đại diện đội tuần tra kiểm soát giao thông thuộc đội 7 phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông.
Xác nhận vụ cháy xuất phát từ xe tải chở nhớt chạy trên đường cao tốc tp hcm Trung Lương.
Vụ cháy xảy ra trên làn xe hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về miền Tây tại km 38 thuộc địa phận tỉnh Long An.
Theo vị đại diện đội tuần tra kiểm soát giao thông thuộc đội 7, hiện công tác chữa cháy đang được triển khai.
Ông Nguyễn Văn Thành, Cục trưởng Cục Quản lý Đường bộ 4 cho biết, lúc 12 giờ 40 phút trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Xảy ra vụ xe tải mang biển kiểm soát 65C 02342 chở nhớt tự bốc cháy.
Vị trí xảy ra vụ cháy tại km 37+550, đoạn thuộc ấp Cầu Tre, xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An, Long An.
Chiếc xe do tài xế Nguyễn Hoàng Thương, sinh năm 1973 cầm lái.
Thời điểm cháy, ô tô chở dầu bốc cháy, sau đó lan dài khoảng 100 mét trên cao tốc tp hcm Trung Lương.
Đoạn qua xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng gây kẹt xe nghiêm trọng cả hai hướng.
Tài sản cao tốc hư hỏng gồm có mặt đường, cây xanh, hộ lan tôn sóng, đang thống kê báo cáo.
Các lực lượng chức năng đang phối hợp xử lý hiện trường.
Hiện lực lượng chức năng đã dập tắt đám cháy.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa hướng đi vào cao tốc phía đầu tp hcm để giải quyết hiện trường vụ cháy.
Đến 13 giờ 30, lãnh đạo Cục Quản lý Đường bộ 4 cho hay đám cháy đã được dập tắt.
Những tin tức liên quan vụ cháy này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý khán giả trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.